Trong khi đó với các vùng biển phía Nam do hoạt động của gió mùa Tây Nam nên khu vực phía Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa và vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Bình Thuận cho tới Cà Mau.
Sẽ có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành trên cả nước.